Hiện nay phần đông các gia đình lựa chọn trường công lập cho con em mình theo học là bởi vấn đề chi phí đóng học hàng tháng cho con.
Nhưng chi phí mỗi năm một tăng, đặc biệt là những khoản được gọi là thỏa thuận hay tự nguyện, khiến mức thu đang gần bằng các trường ngoài công lập.
Cũng như những năm trước, cứ đến thời điểm đầu năm học thì vấn đề đóng góp tiền đầu năm của các trường lại trở thành vấn đề nóng trên các mặt báo.
Đây là tờ biên bản thống nhất các khoản thu chi thỏa thuận năm học 2016-2017 của trường Trung học cơ sở Tân Mai mà phụ huynh nhận được từ con mình sau buổi chiều tan học, để rồi phải ký và nộp lại cho cô giáo vào sáng sớm hôm sau.
Theo phản ánh của phụ huynh, ngoài rất nhiều căn cứ thì biên bản trên không kèm theo bất cứ một nội dung thỏa thuận nào.
Có thể là một cái bức xúc không phải của riêng tôi mà là nó là ký một cái biên bản mà không biết mình ký cái gì.
Thì chúng tôi cũng đến bảo nhau và các phụ huynh khác nói chuyện với nhau ở ngoài cổng trường là thôi mắt nhắm mắt mở ký thôi, chứ còn nếu không ký thì con nó không hoàn thành nhiệm vụ của một học sinh để cô giáo giao.
Thế còn ký cái đấy thì chúng tôi cũng rất là bức xúc bởi vì không biết là mình ký.

Ừ.
Không có một cái văn bản thỏa thuận nào kèm theo, không có một cái nội dung nào hướng dẫn là học thêm môn nào, mà chỉ có các căn cứ toàn của Bộ Giáo dục.
Và đây là lời giải thích của cô hiệu trưởng.
Thì có thể là giáo viên chủ nhiệm người ta chuyển mà chưa có một cái tờ nào đó chưa đầy đủ thì tôi không rõ, bởi vì các chị cũng không đưa đây.
Đấy là các chị mới có ý kiến như thế.
Trường hợp văn bản như này thì tôi nói luôn là phụ huynh không nên ký.
Bởi vì ký sau đó rồi thì nhà trường sẽ thu.
Cái gì và tự nhiên phụ huynh sẽ rất khó khăn.
Bởi vì phụ huynh ký rồi mà không biết là thu cái gì.
Nên là việc này phụ huynh phải đặt vấn đề với trưởng ban đại diện cha mẹ học sinh của lớp.
Để đặt vấn đề với nhà trường là tất cả các văn bản đó, trong đó có những nội dung thu gì thì cần phải cụ thể rõ ràng.
Và bên cạnh đó cũng phải kèm cái dự trù kinh phí để chúng tôi biết được.
À, cái việc này cần phải thu.
Ngần này tiền là đúng và phù hợp.
Không còn là câu chuyện mới.
Những khoản thu mập mờ, những hình thức dạy thêm, học thêm trái quy định được ẩn dưới danh nghĩa thỏa thuận hay tự nguyện.
Sau nhiều năm vẫn ngang nhiên tồn tại ở nhiều trường và ở hầu hết các địa phương.
Vậy tại sao những việc này vẫn được duy trì?
Một trong những lý do là chính các trường đều tin rằng mỗi phụ huynh đều vì quyền lợi của con mình mà ít dám lên tiếng.
Nhiều gia đình bắt buộc phải đóng, người ta cũng không dám có ý kiến.
Bởi vì là một ý kiến nhỏ nhoi không thay đổi được gì.
Nhưng mà khi mà vì nó không phải là một cái quỹ phụ huynh, nó cộng rất nhiều khoản, rất nhiều khoản đầu năm.
Thì nhiều gia đình là thực sự ra là rất là khó khăn.
Còn các khoản thỏa thuận thì thực chất ra là cái người trực tiếp nộp tiền là từng phụ huynh thì gần như là không được thỏa thuận.
Bởi vì khi mà họp thì ban phụ huynh đứng lên nói là khoản này thu thế này thế kia và đưa ra một danh sách ký.
Chứ họ cũng chẳng bao giờ.
Có cái sự thực chất là thỏa thuận cả.
Còn phụ huynh thì cũng không muốn rầy rà, không muốn liên quan gì đến con cái mình.
Cho nên là nhiều khi là chấp nhận.
Thế rồi sau đó ra khỏi cuộc họp thì mới bàn tán.
Vấn đề xử lý lạm thu, dạy thêm học thêm trong các nhà trường đã diễn ra từ nhiều năm nay.
Năm nào cũng thành lập các đoàn thanh tra, kiểm tra, công khai số điện thoại, đường dây nóng.
Tuy nhiên, thực tế cho thấy chỉ khi nào lãnh đạo các cơ quan.
Quản lý giáo dục thật sự quan tâm đến những bức xúc của phụ huynh và dư luận xã hội.
Thì vấn đề lạm thu trong trường học sẽ giảm đi.
Còn nếu các cấp quản lý chỉ ra văn bản cho hết trách nhiệm mà không xử lý nghiêm người đứng đầu.
Thì tình trạng lạm thu vẫn xảy ra, gây bức xúc trong dư luận xã hội.